Mặc dù có tổng đàn lợn phát triển mạnh nhất trong nhiều năm qua, nhưng do giá cả không ổn định.
Phần lớn nguồn hàng cơ bản là xuất khẩu tiểu ngạch đã khiến ngành thịt lợn lao đao suốt những tháng đầu năm hai nghìn mười.
Để tìm giải pháp cho vấn đề này, ngành nông nghiệp đang đẩy mạnh biện pháp ổn định thị trường và phát triển chăn nuôi lợn theo hướng bền vững.
Sau khi triển khai ý kiến của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các địa phương đã có biện pháp triển khai các giải pháp, đẩy mạnh biện pháp ổn định thị trường và phát triển chăn nuôi lợn theo hướng bền vững.
Cụ thể, giảm quy mô được gần 500.000 lợn nái, tương đương 10,28% lợn nái trên toàn quốc.
Tăng sức tiêu thụ mặt hàng thịt lợn tại chỗ như mở điểm bán hàng thịt lợn bình ổn giá.
Giảm 15 đến 30% giá lợn trong siêu thị, tăng cường thu mua lợn giết mổ cấp đông dự trữ, tăng cường xuất khẩu các sản phẩm thịt lợn.
Giảm chi phí đầu vào sản xuất chăn nuôi lợn, hỗ trợ tài chính, tín dụng giúp người chăn nuôi duy trì sản xuất.
Hạn chế nhập khẩu các sản phẩm thịt lợn và kiểm soát hoạt động tạm nhập tái xuất hàng thực phẩm đông lạnh.
Việc triển khai thực hiện các giải pháp được đánh giá là kịp thời, đúng đắn.
Giúp tránh được nguy cơ xáo trộn lớn đối với ngành chăn nuôi vì mức đầu tư và thị phần của ngành hàng thịt lợn đang chiếm gần 70% thị phần của ngành chăn nuôi.